Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 31/2020 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 115/2013P của Chính phủ.
Quy định về quản lý, bảo quản tăng vật, phương tiện vi phạm hành chính bị tạm giữ, tịch thu theo thủ tục hành chính.
Trong đó sửa đổi quy định giao phương tiện giao thông vi phạm hành chính cho tổ chức cá nhân vi phạm giữ và bảo quản.
Phương tiện giao thông vi phạm hành chính thuộc trường hợp bị tạm giữ để bảo đảm thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Nếu tổ chức cá nhân vi phạm có một trong các điều kiện như vi phạm có nơi đăng ký thường trú hoặc có đăng ký tạm trú còn thời hạn.
Hoặc có giấy xác nhận về nơi công tác của cơ quan tổ chức nơi cá nhân vi phạm đang công tác.
Tổ chức vi phạm phải có địa chỉ hoạt động cụ thể rõ ràng.
Tổ chức cá nhân vi phạm trong thời gian được giao giữ, bảo quản phương tiện vi phạm thì không được phép sử dụng phương tiện vi phạm đó tham gia giao thông.
Không được tự ý thay đổi nơi giữ, bảo quản phương tiện vi phạm nếu không có sự đồng ý bằng văn bản của người có thẩm quyền tạm giữ.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 1 tháng 5 năm 2020.